Với chủ đề chủ trương và chương trình hành động của Việt Nam chủ động tham gia cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương đã tổ chức phiên toàn thể diễn đàn cấp cao về công nghiệp 4.0 năm 2019.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo xây dựng đề án 4.0, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đại diện các bộ ngành tham dự diễn đàn.
Ngày 13 tháng 9 vừa qua, Bộ Chính trị đã họp thông qua đề án và thống nhất ban hành nghị quyết của Bộ Chính trị. Lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về một số chủ trương, chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhiều kết quả nghiên cứu trong nước và quốc tế đã dự báo việc tham gia cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Sẽ mang lại nhiều kết quả tích cực đối với tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong tương lai.
Nghị quyết đã thể hiện rõ quan điểm và sự quyết tâm của Đảng khi coi chủ động tích cực tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Là yêu cầu tất yếu khách quan, là nhiệm vụ có ý nghĩa chiến lược đặc biệt quan trọng, vừa cấp bách vừa lâu dài.
Của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, gắn chặt với quá trình hội nhập quốc tế sâu rộng.
Với sự tham gia của gần 1.500 đại biểu trong nước và quốc tế, diễn đàn đã thẳng thắn.
Chỉ ra những thế mạnh cũng như những hạn chế còn tồn tại của Việt Nam trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Từ đó, các đại biểu cũng đề xuất giải pháp để Việt Nam chủ động tham gia cuộc cách mạng này trong thời gian tới.
Văn hóa người Việt Nam là thích ứng nhanh với cái mới, ham học hỏi cái mới, sáng tạo trong ứng dụng cái mới.
Và Việt Nam luôn là nước mạnh nhất thế giới trong các cuộc cách mạng toàn dân.
Vậy ai sẽ là hạt nhân của quá trình chuyển đổi số này?
Đó chính là các doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam, là các doanh nghiệp ICT Việt Nam.
Diễn đàn cấp cao về công nghiệp 4.0 nhằm đánh giá tình hình tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Của nước ta trong thời gian qua, đồng thời phổ biến, quán triệt các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Về chủ động tham gia cách mạng công nghiệp lần thứ tư trong thời gian tới.